Một nghiên cứu vừa công bố cho thấy những người từng mắc COVID-19 có nguy cơ cao bị cục máu đông trong vòng 6 tháng sau khi khỏi bệnh.
Ngay cả những người mắc COVID-19 với triệu chứng nhẹ vẫn đối diện với nguy cơ này.
Nghiên cứu được công bố trên tạp chí y khoa BMJ. Trước đây đã có nhiều bằng chứng khoa học cho thấy.
Nhiễm COVID-19 có thể làm tăng nguy cơ phát triển cục máu đông.
Tuy nhiên, đây là nghiên cứu đầu tiên xác định nguy cơ này sẽ kéo dài trong bao lâu, theo báo Global Times.
Nghiên cứu đã so sánh dữ liệu của hơn 1 triệu người dương tính COVID-19 với hơn 4 triệu người âm tính.
Tất cả dữ liệu được các cơ quan của Thụy Điển thu thập.
Những người dương tính đều bị nhiễm COVID-19 từ tháng 2 năm 2020 đến tháng 5 năm 2021.
Kết quả cho thấy những người mắc COVID-19 có nguy cơ bị thuyên tắc phổi.
Tình trạng mà cục máu đông gây tắc nghẽn động mạch phổi.
Cao gấp 33 lần bình thường.
Khoảng thời gian người bệnh đối diện nguy cơ cao này kéo dài đến 6 tháng sau khi khỏi bệnh.
Ngoài ra, người khỏi COVID-19 còn có nguy cơ cao bị huyết khối tĩnh mạch sâu.
Tắc cục máu đông xuất hiện ở chân cao gấp 5 lần.
Nguy cơ này kéo dài khoảng 3 tháng sau đó.
Các phân tích cũng cho thấy khả năng xuất hiện cục máu đông vào những tháng đầu tiên.
Xảy ra đại dịch cao hơn những tháng sau đó.
Lý do nhóm nghiên cứu giải thích là càng về sau.
Lợi ích của việc bao phủ vaccine và hiệu quả của phương pháp điều trị được cải thiện được thể hiện rõ.
Những phát hiện mới này được đánh giá là có ý nghĩa với việc định hướng chính sách y tế của các quốc gia.
Các tác giả kêu gọi cần tập trung điều trị nhiều hơn cho bệnh nhân khỏi COVID-19.
Cũng như ngăn ngừa nguy cơ phát triển cục máu đông, đặc biệt là nhóm người có nguy cơ cao, theo.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại